Thực hiện chương trình công tác năm 2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở 6 tháng đầu năm.
Và triển khai kế hoạch nhiệm vụ 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương, các đồng chí phó Ban chỉ đạo.
Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại tướng Đỗ Bá Tị, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, công tác quản lý điều hành của chính phủ và chính quyền các cấp quyết liệt.
Linh hoạt và hiệu quả hơn, bám sát thực tiễn cuộc sống, hỗ trợ doanh nghiệp và người dân vượt qua khó khăn.
Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội nhanh nhạy đổi mới hoạt động.
Đáp ứng trong bối cảnh đại dịch COVID-19, phối hợp tốt với chính quyền, giám sát phản biện.
Chăm lo sức khỏe đời sống của đoàn viên, hội viên và nhân dân.
Tuy nhiên, tại một số nơi, việc công khai minh bạch các chính sách pháp luật, các chương trình.
Dự án liên quan đến nhân dân có lúc có việc còn chậm, thiếu kịp thời.
Việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở tại một số cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập.
Còn mang tính hình thức, nhiều doanh nghiệp khu vực ngoài nhà nước chưa xây dựng quy chế dân chủ ở cơ sở.
Ban chỉ đạo Trung ương đề xuất kiến nghị với Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Chỉ đạo khẩn trương xây dựng luật thực hiện dân chủ ở cơ sở, bảo đảm hợp hiến, hợp pháp.
Phát huy tốt quyền làm chủ của nhân dân, đưa vào chương trình xây dựng luật pháp, pháp lệnh của Quốc hội năm 2020.